Những dòng hồi ký của cuộc đời mình. Trong cuộc đời binh nghiệp, ông may mắn có một mối liên hệ đặc biệt với Chủ tịch Hồ Chí Minh khi là một trong ít người được lựa chọn vào tổ bay chuyên cơ phục vụ Bác Hồ và Bộ Chính trị. Thấy là tuyệt vời. Tôi là.
Của Đảng, một cán bộ của quân đội, cho nên là toàn tâm toàn ý vì sự an toàn sứ mệnh của Bác. Và bác đi.
Bác đi không phải là đi nghỉ, không phải là đi chơi, mà đi làm nhiệm vụ, mà đi làm nhiệm vụ cho dân tộc mình.
Hơn nửa thế kỷ trôi qua, thế nhưng ký ức về vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc vẫn in đậm trong tâm trí ông.
Trong 5 năm lái máy bay đưa bác đi công tác hay đi thăm đồng bào, ông càng cảm nhận rõ hơn về sự gần gũi của vị cha già dân tộc.
Dù bận trăm công nghìn việc, nhưng Bác Hồ vẫn luôn dành tình cảm đầy yêu thương, dung dị và quan tâm đến các đồng chí cấp dưới bên cạnh mình.
Tôi là hồi đi công tác là không phải là may mình tự may quần áo, mà mỗi lúc đi phục vụ bác, đi bay với bác như thế.
như ở trong tình yêu đà nẵng
nhưng một đối tượng chú quận hải châu thành phố đà nẵng đã vô tình trở thành một thành viên tích cực
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã vô tình trở thành một thành viên tích cực.
Và được cấp quyền kiểm duyệt những thông tin trên trang của hội nhóm này.
Ngày 19 tháng 2, khi công an thành phố Đà Nẵng xử phạt hai trang mạng liên quan đến việc báo chốt nồng độ cồn.
Sợ phát hiện, quản trị viên của nhóm này bắt đầu hướng hội viên sang những hình thức tinh vi hơn. Sau khi có quyết định xử phạt hai trang báo chốt thì quản trị viên và admin của nhóm có thay đổi hình thức hoạt động.
Có hướng cho các thành viên và khuyến khích các thành viên là nên sáng tác thơ, văn hoặc là các lời bài hát.
Và có nhấn mạnh hoặc in hoa các từ để thể hiện vị trí và thời gian của các chốt chặn hiện đang có trên địa bàn để tránh cái sự kiểm tra và quản lý của lực lượng chức năng.
Quản trị viên của hội nhóm nói trên được xác định ở những thành phố lớn như Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ đoạn của số đối tượng trên kết nối với các thành viên.
Tích cực ở địa phương, cấp quyền phê duyệt và gỡ bỏ các tin bài nhằm gia tăng lượt tương tác. Không.
Sau khi có một lượng người truy cập và đăng ký lớn, sẽ bán lại các trang và hội nhóm trên cho những đơn vị thương mại để thu lợi nhuận từ việc quảng cáo.
Cho đến khi được mời làm việc với cơ quan công an, đối tượng này mới biết mình đang bị lợi dụng.
Em thấy nó rộ lên nhiều người vào là em tự em tham gia vào. Còn sau đó thì.
Admin của nhóm ngỏ lời là muốn em làm người kiểm duyệt của nhóm để lọc các cái bài như bán hàng online hoặc là những cái bài không liên quan để cho cái trang nó vào một cái quần là chuyên về để báo vị trí chốt chặn của lực lượng công an.
Việc với các anh tại cơ quan thì em biết hành vi của mình là sai trái.
Khi chúng ta đã tham gia là thành viên các cái hội nhóm đó và các vai trò với các vị trí vai trò là quản trị, điều hành, kiểm duyệt.
Vân vân, thì chúng ta cũng đã phải chịu trách nhiệm về cái hành vi của mình.
Đó, mọi người khi cần phải có cái sự tỉnh táo, nếu không các cái hoạt động này sẽ bị các cơ quan chức năng phát hiện, xử lý và theo đúng những cái quy định của pháp luật để đảm bảo cái môi trường mạng trong sạch, lành mạnh.
Với mạng xã hội, thông tin được truyền tải một cách gần như ngay lập tức và dễ dàng mà không cần trải qua các quy trình kiểm duyệt.
Chính vì thế, điều quan trọng hơn cả là mỗi cá nhân phải tự xây dựng cho mình.
Bản lĩnh tiếp nhận và vững vàng khi tham gia vào không gian ảo với không ít cạm bẫy.
Trong phần tiếp theo của bản tin, cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ tại số nhà 32 phố Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Một số nước Đông Nam Á ghi nhận thêm hàng trăm ca mắc COVID-19. Vào khoảng 3 giờ sáng ngày hôm nay,
một số nước đông nam á ghi nhận thêm hàng trăm ca mắc covid mười chín
một số nước đông nam ghi nhận thêm hàng trăm ca mắc covid mười chín

Trường. Số nhà 32 phố Cửa Nam.
Tiếng nổ lớn kèm rung chấn khiến toàn bộ hệ thống cửa của ngôi nhà này bung tỏa ra mặt đường.
Tầng 1 và tầng 2 cùng nhiều vật dụng trong nhà bị hư hỏng.
Đã có người trong nhà bị thương được đưa đi cấp cứu.
Nhiều người dân tại đây vẫn còn hoang mang trước vụ nổ.
Không thể tưởng tượng được cái nổ như là một cái nổ ùng một phát mà chưa bao giờ gặp được nghe thấy tiếng nổ đấy.
Tiếng nổ đấy nó như là một kiểu động đất ý. Tôi.
Tôi nghe thấy thế mà tôi rùng cả người mà.
Đang ngồi mà nó rung cả người tôi lên đấy.
Tôi đang làm ở bên Vietinbank, làm tạp vụ bên đấy.
Thì lúc tầm 3 giờ 20 thì là bắt đầu tôi nghe thấy tiếng nổ như bom ấy.
Thế tôi chạy từ tầng 13 chạy xuống tầng 1.
Thế khi chạy xuống thoát xuống tầng 1 tôi nghĩ là bên đấy bị cháy.
Tôi chạy xuống tầng 1 một cái thì bắt đầu chân tay run hết.
Xong rồi nghĩ là thôi chết rồi.
Nghĩ đến nhà mình sát vách của cái bên này.
Thế mình thôi chạy về xem nhà mình có làm sao không.
Còn đây là hiện trường của 6 ngôi nhà sát vách phía sau vụ nổ.
Thưa quý vị và các bạn, đây là hiện trường của ngôi nhà bên cạnh nơi xảy ra vụ nổ vào chiều ngày hôm nay.
Nhìn những hình ảnh như thế này cũng đủ cho thấy cái mức độ của vụ nổ như thế nào.
May mắn thì không có thiệt hại về người.
Nhưng cũng đủ thấy cái tính chất của vụ nổ rất là nguy hiểm.
May mắn, thời điểm vụ nổ xảy ra, người dân đều đang đi làm.
Còn số ít thì đã kịp.
Thời chạy khỏi nhà thoát thân.
Tan hoang là những gì phóng viên chúng tôi ghi nhận được.
Tự nhiên nghe thấy tiếng nổ thì nó rung hết cả lên.
Các cái nhà tự nhiên là máy kính cái bay đi xong sau đó vỡ hết cả thôi.
Thế còn nguyên nhân thì cũng chưa rõ là nó thế nào.
Thế này thì phải kiến nghị, phải xem xét.
Vì dân cư đông đúc mà một hộ mà làm ảnh hưởng đến người khác, phải tuyên truyền xem như thế nào.
Có thì.
Nguy hiểm quá.
Đến thời điểm hiện tại.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, đây cũng là bài học trong công tác phòng chống cháy nổ tại khu dân cư hiện nay.
Tính đến 18 giờ chiều ngày hôm nay, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Đặc biệt là trong 25 ngày qua, tính từ 6 giờ ngày 16 tháng 4 đến 18 giờ ngày 11 tháng 5.
Không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Cũng trong chiều nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Công bố thêm 8 bệnh nhân covid mười chín được điều trị khỏi.
Trong đó có một trường hợp là bệnh nhân 254 có bệnh nền suy thận mạn, chạy thận nhân tạo chu kỳ.
Các bệnh nhân trên hiện tại sức khỏe ổn định, không ho, không sốt, đủ điều kiện công bố khỏi bệnh.
Và sẽ tiếp tục được cách ly, theo dõi sức khỏe trong 14 ngày tiếp theo.
Như vậy là Việt Nam đã có 249 trên 288 người mắc COVID-19 được hồi phục, chiếm 86% tổng số bệnh nhân.
Cả nước chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong do covid mười chín.
Trường hợp nặng nhất là bệnh nhân số 91 là phi công người Anh, hiện đang trong tình trạng nguy kịch.
Liên tiếp nhiều ngày phải can thiệp ECMO.
Các chuyên gia đã xem xét với phương án ghép phổi cho bệnh nhân, nhưng đến nay bệnh nhân chưa đủ điều kiện để ghép phổi.
Cũng trong ngày hôm nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới xác nhận bệnh nhân COVID-19 số 278 đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Được chuyển lên thành phố Hồ Chí Minh điều trị do tình trạng sức khỏe có dấu hiệu suy yếu.
Bệnh nhân này bị ho nhiều, sốt cao, phải thở oxy qua đường mũi nên được Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu xin ý kiến chỉ đạo của Cục Khám chữa bệnh.
Chuyển viện lên Bệnh viện Nhiệt đới tp hcm.
Đây là bệnh nhân về nước ngày 3 tháng 5, được phát hiện dương tính với SARS-CoV-2 ngày 7 tháng 5 và được cách ly điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bạc Liêu.
Do sức khỏe chuyển biến xấu, suy hô hấp, chiều ngày 10 tháng 5, bệnh nhân được chuyển lên Bệnh viện Nhiệt đới Tp Hcm để điều trị tiếp tục, điều trị tích cực.
Vào ngày hôm nay, gần 1.900 trường mầm non tiểu học công lập và ngoài công lập của Hà Nội đã chính thức mở cửa đón học sinh trở lại sau kỳ nghỉ lịch sử vì dịch Covid-19.
Như vậy là bắt đầu từ ngày hôm nay, khoảng 2 triệu học sinh của Hà Nội sẽ luân phiên đến trường. Các trường học sẽ vừa đảm bảo việc dạy học và công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Tại trường tiểu học Trung Yên, Cầu Giấy, học sinh đến trường được chia làn và đón ngay từ cổng trường, đo thân nhiệt.
Ngày đầu trở lại trường của các em học sinh lớp 2E vẫn còn những bỡ ngỡ, nhưng các em đã được cô giáo chủ nhiệm hướng dẫn tận tình. Buổi chào cờ đầu tiên đã được tổ chức long trọng ngay trong lớp học.
Hầu hết các em học sinh đều rất hào hứng đi học trở lại sau hơn 3 tháng nghỉ học.
Vì con được đến lớp gặp lại thầy cô và bạn bè.
Thì hôm nay cô rất là vui mừng được đón các con trở lại với lớp học.
Thì như là hôm qua cô và cũng như là các bác trong ban phụ huynh đã đến để hỗ trợ.
Trong cái việc mà lau chùi dọn dẹp lớp để các con có một môi trường học tập tốt nhất.
Tuy nhiên, trong cái thời gian sắp tới thì cô cũng sẽ có những cái lo lắng.
Để phòng chống dịch bệnh, cô sẽ phải nhắc nhở.
Cũng như mà theo dõi tình hình sức khỏe của các con thường xuyên hơn.
Và có những cái thông báo rất là kịp thời đến các bậc phụ huynh.
Để đảm bảo an toàn tốt nhất cho học sinh khi các con trở lại trường học.
Công tác tổ chức bán chú cho học sinh luôn là vấn đề được quan tâm đầu tiên.
Khi học sinh quay trở lại trường.
Nhà trường cho biết bữa ăn bán trú đầu tiên sau hơn 3 tháng nghỉ dịch.
Được diễn ra theo đúng quy trình như khi chưa có dịch.
Chỉ khác một điều, mỗi nhân viên ở đây đều được kiểm tra thêm về sức khỏe.
Song song với việc dạy và học thì công tác bán trú được nhà trường quan tâm.
Và giám sát chặt chẽ.
Ngày hôm qua, bếp ăn của nhà trường đã được tổng vệ sinh toàn bộ.
Khử khuẩn tất cả các đồ dùng, trang thiết bị trong nhà bếp.
Và các nhân viên nhà bếp sáng nay cùng với những người giao nhận thực phẩm.
Đều đã được đo thân nhiệt.
Tại trường tiểu học Nam Từ Liêm.
Hôm nay, toàn bộ các em học sinh của trường đã được đi học.
Dù không còn phải thực hiện giãn cách lớp học.
Các em học sinh được học hai buổi một ngày.
Nhưng công tác phòng dịch vẫn không hề lơ là.
Các em được đo thân nhiệt ngay ngoài cửa lớp.
Và được hướng dẫn rửa tay thường xuyên.
Ngay ngày hôm nay thì từ sáng sớm.
Ban giám hiệu chúng tôi cũng như cán bộ giáo viên nhà trường.
Đã có mặt ở trường để đón các con.
Mỗi người một việc, mỗi người một vị trí.
Theo như trước chúng tôi có diễn tập.
Và khi đến trường các con được các cô đón tiếp ở cổng.
Và đo thân nhiệt.
Sau đó thì hướng dẫn các con qua khu rửa tay.
Và các con lên lớp ngồi vào bàn học của mình.
Không giống với cấp học trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Việc dạy online với hai cấp học mầm non và tiểu học.
Thường gặp khó khăn hơn.
Nhưng đi học trở lại giúp học sinh và thầy cô.
Sẽ thuận tiện hơn trong việc kiểm tra.
Và bổ trợ những kiến thức còn thiếu trong chương trình.